Trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là 20 40 mm, có nơi là trên 80 mm trong vòng.
Trong đó thời điểm mưa nhiều nhất sẽ là từ đêm nay và sáng ngày mai.
Trong cơn rông cần đề phòng với khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cho đêm nay và ngày mai ở khu vực Bắc Bộ đều giảm.
Cao nhất trong ngày mai ở mức là 24 hai mươi bảy độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Và 26 hai mươi chín độ tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, khu Tây Bắc thì có nơi cao hơn.
Không khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao cũng tác động đến các tỉnh phía bắc của khu vực miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay sang ngày mai, mưa cũng sẽ gia tăng với cường độ đạt cấp mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông.
Với lượng mưa ghi nhận được ở mức là 30 50 mm, có nơi là trên 80 mm trong 24 h.
Nguy cơ cao kèm theo lốc xét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này ở mức là 26 hai 29 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Đà Nẵng cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có mưa nhiều hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhưng chủ yếu xuất hiện ở phần phía nam của khu vực này và tập trung vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to về lúc chiều và tối.
Ban ngày thì có mưa vài nơi.
Nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 4, cấp 5 kèm với mưa rông.
Còn trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, có gió đông bắc cấp 3, cấp 4 và mưa rào rải rác.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội.
Nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Ngày có mưa vài nơi.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.